Mới đây, thông tin từ Sở Y tế tp Hcm cho biết, dịch COVID-19 do biến chủng Delta bùng phát trên địa bàn thành phố.
bắt đầu từ những ngày cuối tháng bốn năm hai nghìn hai mươi
Cho đến nay thực tế cho thấy thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu kiểm soát được dịch.
Cụ thể, tính từ ngày 7 tháng 10, tp hcm ghi nhận 403.997 ca bệnh covid mười chín.
Hiện vẫn còn 20.905 ca bệnh đang cách ly điều trị tại các bệnh viện tầng 2 và tầng 3.
Bên cạnh đó, 22 257 ca bệnh đang cách ly điều trị tại nhà.
Thời điểm đầu tháng 5 năm 2021, chỉ số lây nhiễm trong cộng đồng của tất cả quận huyện trên toàn thành phố ở cấp độ một.
Tuy nhiên, chỉ 4 tuần sau, chỉ số lây nhiễm chuyển sang cấp độ 2.
Số ca mắc trong tuần tăng nhanh từ 1.674 ca một tuần lên 3.317 ca một tuần.
Bên cạnh đó, tử vong tăng từ 7 ca một tuần lên 20 ca một tuần.
Giai đoạn này, tp hcm thành lập hai bệnh viện giã chiến với 900 giường.
Và chuyển công năng của 9 bệnh viện thành bệnh viện điều trị covid mười chín với 4.238 giường.
Sau đó, dịch bệnh COVID-19 vẫn tiếp tục lan rộng.
Đến ngày bảy tháng 7, chỉ số lây nhiễm trong cộng đồng đã chuyển sang cấp độ 3.
Đây cũng là thời điểm dịch bệnh bùng phát mạnh nhất với số ca tăng cao tại hầu hết các quận huyện.
Số ca mắc mới mỗi ngày vượt con số 3 ca.
Đến ngày 16 tháng 7, chỉ số lây nhiễm trong cộng đồng chuyển sang cấp độ 4.
Bệnh nhân nhập viện tăng nhanh từ 3.317 ca một tuần lên đến 11.069 ca một tuần.
Đồng thời số ca tử vong tăng nhanh mỗi ngày, hàng loạt những bệnh viện giã chiến cũng tăng lên.
Có thể nói từ trung tuần tháng 7 đến trung tuần tháng 9 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh đã trải qua những ngày hết sức khó khăn do đỉnh điểm của dịch bệnh kéo dài hơn 2 tháng.
Cho đến giữa tháng 9 năm 2021 đến nay, tp hcm đã bắt đầu kiểm soát được đại dịch.
Ca bệnh covid mười chín tử vong giảm dần, ca mắc mới cũng giảm dần.
Số ca xuất viện rút ngắn khoảng cách.
Và cao hơn số ca nhập viện.
Thưa quý vị, những thông tin mới nhất liên quan đến dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.